Yêu cầu công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh tuyên truyền với nội dung phong phú, hình thức đa dạng đến người dân về nguy cơ xảy ra cháy tại cơ sở, hộ gia đình, hướng dẫn kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy, thoát nạn, sử dụng điện an toàn, phòng chống cháy nổ, phòng chống đuối nước, nhất là đối với các em học sinh.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này. Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy xảy ra trong những ngày vừa qua.
Rạng sáng ngày 1 tháng 6, cháy xảy ra tại siêu thị MediaMart ở thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Ngọn lửa lan nhanh và bùng phát dữ dội cùng với thời tiết khô nóng khiến cho đám cháy nhanh chóng lan rộng lên tầng 2.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt tại hiện trường sau khi nhận tin báo. Đám cháy thiêu rụi hầu hết các sản phẩm bày bán bên trong, gây thiệt hại nhiều tỷ đồng.
2 giờ sáng ngày 31 tháng 5, lửa bốc lên từ tầng 2 của cửa hàng kinh doanh văn phòng phẩm kết hợp nhà ở tại đường Phan Châu Trinh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi nhận thông tin, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng tại chỗ phối hợp cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiến hành dập lửa cứu người bị nạn.
Một cụ bà còn sống được cứu ra ngoài an toàn, lực lượng chức năng tìm thấy hai nạn nhân tử vong trong đám cháy.
11 giờ trưa ngày 29 tháng 5, người dân tại khu vực cầu Lộc Hà, huyện Đông Anh, Hà Nội phát hiện lửa cùng khói đen bốc cao tại khu vực một cơ sở sửa chữa lốp ô tô.
Ngọn lửa bùng lên dữ dội, cháy lan sang hai căn nhà liền kề.
Xe chuyên dụng và hàng chục cán bộ chiến sĩ được huy động đến hiện trường khẩn trương chữa cháy.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi ba căn nhà cùng nhiều tài sản.
Đòi hỏi công tác phòng ngừa phải chủ động và nâng cao hơn.
Để giảm thiểu nguy cơ cháy nổ và những thương vong về người do cháy nổ gây ra, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung thành lập, duy trì hai mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng trên toàn quốc, huy động sự tham gia của đông đảo người dân với mục tiêu.
Cụ thể là 100% các hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh tham gia mô hình này.
Bằng nhiều giải pháp, một số địa phương đã về đích, thậm chí vượt chỉ tiêu bộ giao.
Không chỉ là những con số cụ thể mà quan trọng hơn giúp người dân nâng cao ý thức và kỹ năng trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Xem đây không phải là nhiệm vụ của riêng lực lượng công an.
Thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình. Cứ 8 hộ dân liền kề ở cùng một tổ dân phố sẽ thành lập một tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Gia đình nhà bà Hoa kinh doanh vàng mã, tồn chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy.
Bởi thế công tác phòng ngừa càng cần phải được quan tâm.
Tham gia vào tổ liên gia lắp đặt hệ thống báo cháy, liên kết cùng nhiều hộ dân khác.
Nếu cháy nổ xảy ra, mọi người sẽ biết và cùng hỗ trợ gia đình bà chữa cháy.
Do mặt hàng của chúng tôi là có thể cháy ra bất cứ.
Nào, nên là chúng tôi là phải tham gia vào cái phòng cháy chữa cháy.
Chúng tôi sẽ có bình phòng cháy chữa cháy.
Và tất cả dụng cụ như kìm và búa để chúng tôi phá.
Các cửa và dùng bình xịt để xịt những chỗ cháy.
Phải có các cái buổi sinh hoạt thường xuyên để duy trì cái sự gắn kết.
Việc thứ hai nữa là phối kết hợp với các lực lượng.
Chẳng hạn như là công an địa phương, công an phường, trực tiếp là công an phường.
Và công an chữa cháy của chữa cháy thì thường xuyên có các buổi tập huấn.
Để cập nhật về kiến thức.
Là các kỹ năng sử dụng cái biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Các phương tiện phòng cháy chữa cháy thì tôi nghĩ rằng cái việc đấy mới duy trì được lâu dài.
Điểm chữa cháy công cộng này được bố trí ở trong các ngõ ngách.
Mà có chiều sâu trên 50 mét trở lên mà xe cháy không vào được.
Chúng tôi đã trang bị lắp tất cả trong cái hộp này.
Nó được trang bị cái bình chữa cháy.
Đây và kìm, búa và cu liêm, chăn.
Khi gia đình hộ gia đình nhà các bác mà có xảy ra cháy.
Nổ thì các bác xảy ra cháy thì các bác hỏa hoạn.
Các bác nhanh chóng về cái điểm cháy công cộng này.
Để các bác lấy trang thiết bị.
Rất là thiết thực cho người dân ở đây.
Chú công an phòng cháy chữa cháy đến hướng dẫn cái bình ở đây chẳng hạn như thế.
Rất là tiện lợi cho người dân nếu mà có cái gì sự cố.
Nhà nào cũng có cái chìa khóa để ta mở đây.
Khi mà có cháy nổ xảy ra thì không chỉ có những đàn ông, nam giới.
Và kể cả chúng tôi, những người phụ nữ.
Cũng có những cái kỹ năng về chữa cháy.
Chúng tôi cũng có thể ứng cứu kịp thời.
Là một trong những địa bàn trọng điểm của thành phố Thái Bình.
Phường Lê Hồng Phong xác định việc xây dựng các điểm chữa cháy công cộng.
Và tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Là biện pháp thiết thực nhất để chủ động giải quyết các sự cố.
Ngay từ khi mới phát sinh.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Chín điểm chữa cháy công cộng được đưa vào hoạt động.
Đã từng bước thiết lập cơ chế sẵn sàng.
Bốn tại chỗ trên tinh thần chính quyền và nhân dân cùng tham gia phòng cháy chữa cháy.
Một là để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Thứ hai là quan tâm nhất là quan tâm đến cái việc.
Mà các hộ gia đình mà vừa sản xuất kết hợp nhà ở.
Kinh doanh kết hợp nhà ở thì chúng tôi đã thành lập cái ban chỉ đạo.
Để xây dựng những tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo cho làm sao cho tính mạng người dân đặt lên hàng đầu.
Thứ hai nữa là cái việc mà trong công tác phòng cháy chữa cháy nó cũng đảm bảo cho.
Phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Với những ngách và ngõ nhỏ như thế này.
Khi có cháy nổ xảy ra thì xe cứu hỏa cũng như là các cái phương tiện.
Của lực lượng chức năng sẽ rất khó để có thể tiếp cận hiện trường.
Bởi vậy, việc trang bị các điểm chữa cháy công cộng.
Sẽ giúp cho người dân chủ động các phương tiện.
Để có thể xử lý đám cháy ngay từ lúc mới phát sinh.
Và nhờ đó thì các thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Có thể giảm thiểu đến mức thấp nhất, đặc biệt là những thương vong về người.
Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương tuyên truyền.
Vận động tất cả các hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Tham gia vào tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Bình, hơn 800 điểm chữa cháy công cộng,
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy đã được xây dựng và duy trì.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, lực lượng công an cơ sở tập trung vào những địa bàn trọng điểm.
Những hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Thay đổi nhận thức của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Không phải việc ngày một ngày hai.
Các giải pháp cụ thể đã được lực lượng công an cơ sở tập trung triển khai.
Từ đó nhiều hộ gia đình mặc dù không kinh doanh sản xuất.
Cũng tình nguyện tham gia vào các tổ liên gia.
So với chỉ tiêu là 1468 đăng ký ban đầu thì đã vượt 14%.
Và điểm chữa cháy công cộng là 825 điểm trên 554 điểm.
Thì đã vượt 148,9%, tức là vượt 45 ngày so với chỉ tiêu Bộ giao.
Và đặc biệt là Ủy ban nhân dân cấp xã để vào cuộc cùng với lực lượng công an để vận.
Động tuyên truyền vận động người dân hiểu rõ được cái tác dụng.
Cũng như là cái hiệu quả của các mô hình tổ liên gia điểm chữa cháy công cộng.
Chúng tôi xác định rằng là mô hình đã hoàn thành những cái chỉ tiêu đề ra.
Nhưng làm sao cái mô hình này đi vào cuộc sống, đây là một điều rất là quan trọng.
Thì chúng tôi vẫn phải tiếp tục, thứ nhất đó là để công an.
Các cấp là vẫn phải tiếp tục phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Để tuyên truyền sâu rộng hơn nữa, để cho mọi người thật sự, nhân dân thật sự hiểu.
Và cái ý nghĩa của cái mô hình liên gia về an toàn ngay từ cơ sở này.
Cái thứ hai chúng tôi cho rằng là chúng tôi cần phải tập huấn.
Tập huấn nâng cao kỹ năng, trang thiết bị có rồi, mô hình có rồi.
Nhưng mà từng người dân thấm nhuần thì từng xác định rằng là.
Tại mỗi mô hình là cố gắng một người được tập huấn một cái kỹ năng đầy đủ.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Kỹ năng xử lý lúc ban đầu khi cháy nổ xảy ra đặc biệt quan trọng.
Và đang được lực lượng công an tăng cường tuyên truyền hướng dẫn.
Tới tất cả các hộ dân trên địa bàn.
Không phải chỉ khi có cháy mà tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Sẽ hỗ trợ nhau cả khi xảy ra các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Cũng rất nhiều trường hợp cháy nổ gây chết người xảy ra rất là nhiều rồi.
Thì cũng từ cái đó thì được sự hướng dẫn của các đồng chí.
Bên phòng cháy chữa cháy của địa phương.
Trong nhà chúng tôi là có tầm khoảng 2 đến 30 thành viên trong nhà hàng.
Thì thường xuyên được tập luyện những tình trạng giả định ra chữa cháy.
Để khi mà sự cố nó có thể nó rình rập mình bất kỳ lúc nào.
Và xảy ra bất kỳ lúc nào thì chúng tôi có phương án thoát nạn một cách nhuần nhuyễn.
Không để được hậu quả gì.
Chúng tôi đã hướng dẫn và tổ chức tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Để nâng cao được cái nhận thức trong cái công tác phòng ngừa.
Để dập tắt đám cháy khi mà đám cháy còn nhỏ.
Vừa là tăng cường cái sự đoàn kết, cũng là vừa là tạo được những cái sự gắn bó.
Của tình làng nghĩa xóm hơn xưa.
Và cũng thông qua cái mô hình tổ liên gia này.
Thì chúng tôi cũng còn tuyên truyền cho cả các cái thành viên trong tổ liên gia.
Là ngoài cái việc gắn kết trong công tác phòng cháy và chữa cháy.
Thì cũng còn để đảm bảo chung công tác an ninh trật tự.
Khi mà xảy ra các vụ việc gì, chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng chuông báo cháy.
Để chúng ta huy động lực lượng để đảm bảo được cái an ninh trật tự chung.
Của khu phố cũng như là khu xóm nơi chúng ta sinh hoạt.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Bình không xảy ra sự cố cháy nổ.
Kết quả này chỉ có thể duy trì khi ý thức phòng ngừa của người dân.
Trong mỗi khu dân cư được tiếp tục phát huy.
Đặc biệt là trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, nắng nóng cao điểm kéo dài như hiện nay.
Đối với mỗi người dân, nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy.
Đã không phải là trách nhiệm của riêng lực lượng công an.
Lực lượng công an thị trấn là nòng cốt để tuyên truyền vận động.
Và hướng dẫn các cái hộ mà đã tham gia vào cái tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Chuẩn bị các cái trang thiết bị như chuông, rồi đèn, rồi bình phòng cháy chữa cháy.
Và cũng đã hướng dẫn các cái hộ tải cái app báo cháy.
Chúng tôi tổ chức tập huấn cho các điểm chữa cháy công cộng.
Và thành viên điểm chữa cháy công cộng để làm sao mà khi vụ cháy xảy ra trong các cái ngõ nhỏ, ngõ hẹp.
Thì các cái điểm chữa cháy công cộng phát huy tác dụng.
Bên cạnh đó thì công an tỉnh cũng đã.
Chỉ đạo quân huyện thành phố tập trung vào rà soát toàn bộ các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Đặc biệt là chung cư, nhà tập thể, rồi là chợ, trung tâm thương mại.
Để mà tổ chức kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và kiểm tra các thiết bị đảm bảo về chữa cháy cho các loại hình này.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Thái Bình, 100% các hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Từ hai tầng trở lên cũng đã mở lối thoát nạn thứ hai.
Đây là việc làm cần thiết để bảo đảm khi có cháy xảy ra.
Người dân có phương án thoát nạn an toàn.
Khi sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt trong sinh hoạt là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến cháy nổ.
Tiểu mục Bạn nên biết tuần này sẽ là những hướng dẫn từ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an về các biện pháp bảo đảm an toàn.
Trong quá trình sử dụng nguồn điện, nguồn nhiệt trong gia đình. Mỗi năm xảy ra hàng trăm vụ cháy nổ có nguyên nhân từ việc sử dụng điện không an toàn. Để an toàn cho gia đình mình, mỗi người hãy tìm hiểu kiến thức về sử dụng điện. Chọn dây dẫn đủ tải cho các thiết bị, lắp đặt cầu chì, automat cho toàn bộ hệ thống điện trong gia đình, cho từng tầng, từng phòng và từng thiết bị điện công suất lớn. Thường xuyên kiểm